Còn tại tỉnh Thanh Hóa, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện bắt giữ một chiếc xe tải chở hơn 20 tấn mực khô đã ẩm mốc đem đi Hà Nội tiêu thụ.
Khi đang làm nhiệm vụ tại km 380 quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Trường Lâm, huyện Tĩnh Gia, lực lượng chức năng đã phát hiện ô tô tải do lái xe Trần Việt Dũng điều khiển có dấu hiệu vi phạm nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe tải chở khoảng hơn 20 tấn mực khô ẩm mốc, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc. Lái xe khai nhận chở thuê cho một người không quen biết ở tỉnh Thừa Thiên Huế đem ra Hà Nội tiêu thụ.